Do ảnh hưởng của vùng thấp suy yếu từ cơn bão số 3, từ đêm ngày mùng 3 đến ngày hôm nay mùng 4 tháng 8.
Các khu vực trong tỉnh Yên Bái có mưa vừa, mưa to và rông gây nhiều thiệt hại về nhà cửa.
Đồng thời bão cũng gây ảnh hưởng tới các công trình công nghiệp, cơ sở hạ tầng tại huyện Trạm Tấu, Yên Bình và Nghĩa Lộ.
Nước lũ tại sông Thao đoạn qua Yên Bái đang lên nhanh, gần mức báo động 2.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Tính đến 15 giờ chiều nay, mùng 4 tháng 8, mưa lũ gây thiệt hại 8 ngôi nhà ở huyện Trạm Tấu.
Trong đó có 7 hộ bị lún ta luy âm nền nhà, một hộ bị nước khe suối tràn vào nhà, gây sạt lở móng và đổ 7 cột điện ở thị xã Nghĩa Lộ.
Sạt lở đá tại tuyến đường tỉnh lộ 174, sạt lở đường tỉnh 170 gây cản trở giao thông, sạt lở ta luy âm đường bê tông đi từ xã Cảm Nhân đến xã Phúc Ninh, huyện Yên Bình.
Và sạt lở đất đồi đằng sau trường trung học phổ thông Cảm Nhân khoảng 1.100 khối đất.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ban chỉ huy các huyện Yên Bình, Trạm Tấu đã chỉ đạo các xã tập trung huy động lực lượng giúp các hộ gia đình khắc phục thiệt hại.
Kiểm tra thống kê tình hình thiệt hại, ra soát di rời người dân đến nơi an toàn, khắc phục nhà cửa cho các hộ gia đình bị thiệt hại.
Công ty Điện lực Yên Bái khắc phục sự cố cột điện bị đổ, nghiêng nứt, băng néo nhằm bảo đảm an toàn cấp điện lại cho phụ tải.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã có mưa vừa, mưa to đến rất to và rông.
Đã làm nhiều ngầm tràn ở huyện miền núi Tân Sơn, Thanh Sơn bị ngập, gây khó khăn cho người và các phương tiện khi tham gia giao thông.
Đến nay mưa bão chưa xảy ra thiệt hại về người cũng như thiệt hại về tài sản tại tỉnh Phú Thọ.
Nhưng đã làm toàn bộ ngầm tràn bị ngập sâu, gây nguy hiểm cho người dân khi tham gia giao thông.
Một số điểm giao thông đã bị chia cắt hoàn toàn.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu hộ cứu nạn huyện Tân Sơn, Thanh Sơn đã chỉ đạo các địa phương trên địa bàn huyện.
Túc trực 24 trên 24 giờ tại các điểm có nước lũ chảy qua, kiên quyết không cho người dân phương tiện giao thông di chuyển qua lại.
Đảm bảo an toàn về tính mạng cũng như tài sản cho nhân dân.